Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa tạm giữ hình sự đối tượng A Thuốc, 19 tuổi.
Trú tại thôn 2 xã Đắc Nè, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là cha ruột của đối tượng.
Khoảng 16 h ngày 27 tháng 11, sau khi đã uống rượu với một số người ở cùng thôn.
Thì A Thuốc đi ra tròi ở ruộng của gia đình để tìm bố ruột là ông A Pơi, 40 tuổi.
Sau đó giữa A Thuốc và ông A Pơi xảy ra mâu thuẫn.
A Thuốc đã dùng cây xà beng và một khúc gỗ dài 2 mét đánh nhiều lần vào vùng lưng.
Làm ông A Pơi bị đa chấn thương nội tạng dẫn đến tử vong.